Chuyển đến với một thông tin văn hóa, nhằm đem tới cho người xem một góc nhìn lịch sử chân thực, gợi nhớ về một thời đã qua.
Tại trụ sở Hội người Việt Nam tại Pháp ở thủ đô Paris vừa diễn ra triển lãm ảnh với chủ đề.
Người Việt Nam tại Pháp từ 1920 đến 1950 do ông Phong Sa Triệu, Việt kiều Pháp sưu tầm và giới thiệu.
Triển lãm trưng bày hơn 70 bức ảnh với các kích cỡ khác nhau, ghi lại những khoảnh khắc về đời sống của người Việt tại Pháp.
Tuy sống xa Tổ quốc vẫn nhớ về cội nguồn, đoàn kết giữ gìn truyền thống.
Đặc biệt, triển lãm giới thiệu một số hình ảnh quý giá khi Việt kiều tại Pháp đón Chủ tịch Hồ Chí Minh.
trong chuyến thăm chính thức đến cộng hòa pháp năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Mục đích của cuộc triển lãm làm cầu nối, giúp công chúng biết đến và hiểu hơn về cuộc sống của thế hệ người Việt Nam.
Trong giai đoạn 1920-1950, đồng thời tăng cường đoàn kết cộng đồng người Việt.
triển lãm kéo dài từ nay đến hết ngày năm tháng một năm hai nghìn mười bảy